Những ngày này trên quê hương Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, nơi sinh của Tổng Bí thư Trần Phú.
Rộn ràng không khí thi đua lao động sản xuất, chào mừng 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Người cộng sản kiên trung, nhà lãnh đạo xuất sắc.
Sau đợt phát động cao điểm chào mừng ngày sinh Tổng Bí thư Trần Phú.
Có 120 công trình phần việc được triển khai tại các xã thị trấn.
Ở cấp huyện có 3 công trình để gắn biển chào mừng kỷ niệm với tổng trị giá hơn 250 tỷ đồng. Cái chủ trương này thì vì nó hợp với lòng dân cho nên được nhân dân vô cùng ủng hộ, từ già đến trẻ, từ trai gái già trẻ thì đều sẽ tham gia cả, nhất là trong cái
Cuộc thi về tìm hiểu về sự thân thế sự nghiệp đồng chí Trần Phú và đổi mới cái quê hương Đức Thọ. Đảng ủy chỉ đạo 18 chi bộ trên địa bàn xã tổ chức các cái sinh hoạt chuyên đề về Đảng ta thật là vĩ đại.
Rồi Tổng Bí thư Trần Phú, người cộng sản kiên trung.
Tập trung vào tuyên truyền hệ thống tuyên truyền bằng băng cờ khẩu hiệu tuyên truyền trực quan.
Ở trên tất cả các cái trục đường, tuyến đường để hướng về khu lưu niệm, khu mộ của Tổng Bí thư.
Và tổ chức các cái cuộc thi tìm hiểu về thân thế, sự nghiệp của.
Tổng Bí thư Trần Phú và những đổi thay trên quê hương Đức Thọ.
Phát huy truyền thống trên quê hương Tổng Bí thư Trần Phú, Đảng bộ Nhân dân huyện Đức Thọ.
Luôn tiên phong trong các phong trào xây dựng kinh tế xã hội.
Đến nay, lĩnh vực nông thôn mới có 8 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, 4 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Mục tiêu của huyện Đức Thọ năm 2024 là xây dựng huyện đạt huyện nông thôn mới nâng cao.
Tiếp theo là một số thông tin kinh tế tại các địa phương.
Tỉnh Hải Dương hiện có 323 mã số vùng trồng, trong đó có 273 mã số vùng trồng xuất khẩu.
Mã vùng trồng phục vụ tiêu dùng nội địa.
Các vùng trồng được người dân thực hiện quy trình sản xuất bài bản.
Bảo đảm theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP và có nhật ký canh tác.
Các đơn vị chuyên môn thường xuyên thực hiện kiểm tra, giám sát tình hình sản xuất.
Và quản lý mã số vùng trồng, phòng ngừa các trường hợp vi phạm để bảo vệ uy tín, thương hiệu nông sản địa phương.
trong khuôn khổ chương trình năng động việt nam do nestle milo phối hợp cùng bộ giáo dục và đào tạo
tổng cục thể dục thể thao cùng ban điều phối đề án tổng thể phát triển thể lực tầm vóc người việt nam
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi khuyến khích lối sống năng động thường xuyên luyện tập thể thao trong cộng đồng nói chung

trong khuôn khổ chương trình năng động việt nam do nestle milo phối hợp cùng bộ giáo dục và đào tạo